Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith.
Nhân dịp ông có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những nội dung của cuộc hội đàm mà nhóm phóng viên chúng tôi vừa cập nhật.
Sáng ngày 25 tháng 10, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hội đàm với Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit.
Phát biểu ý kiến tại hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng gặp lại Thủ tướng Lào.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chúc mừng Lào đã tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN 28 và 29 tổ chức vừa qua.
Tin tưởng các đồng chí phát huy thành quả vừa qua, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng Nhân dân Cách mạng Lào lần thứ 10.
Thủ tướng cho biết, tuy thiên tai thời gian quá lớn cùng với sự cố môi trường biển.
Nhưng Việt Nam đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành hai nước cần chuẩn bị tốt cho chuyến thăm Lào của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng nêu rõ, chúng ta không còn nhiều thời gian, đề nghị Ủy ban Liên chính phủ hai nước tập trung khắc phục hạn chế.
Hoạt động hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Đánh giá cao Thủ tướng Lào quan tâm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam đầu tư tại Lào.
Nhất là chủ trì cuộc đối thoại với doanh nghiệp Việt Nam, cho phép các doanh nghiệp Việt Nam hợp vốn tại các dự án ở Lào.
Ngay sau đây, Thủ tướng sẽ có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp Việt Nam tích cực triển khai các dự án đầu tư tại Lào.
Đồng thời mong chính phủ Lào hỗ trợ tích cực cho các doanh nghiệp Việt Nam làm ăn thuận lợi tại Lào.
Về phần mình, Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đón tiếp đoàn nồng hậu.
Đã mời Thủ tướng Lào và đoàn sang tham dự các hội nghị cấp cao, hoan nghênh và chúc các đồng chí Việt Nam tổ chức thành công các hội nghị cấp cao lần này.
Thay mặt Đảng, Chính phủ và nhân dân Lào, Thủ tướng Thongloun Sisoulith gửi lời thăm hỏi và chia sẻ tới nhân dân miền Trung bị thiệt hại.
Mong sớm vượt qua mọi khó khăn, ổn định đời sống và sản xuất.
Thủ tướng Lào cho biết rất vui được đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ thăm chính thức Lào vào tháng sau.
Lào đang làm hết sức để chuyến thăm này thành công và lãnh đạo Đảng, Chính phủ Lào đang mong chờ chuyến thăm này.
Thủ tướng cũng thông báo vắn tắt về tình hình kinh tế xã hội của Lào thời gian qua.
Mặc dù bị tác động trong và ngoài nước, 6 tháng qua, dưới sự lãnh đạo của chính phủ mới, tình hình kinh tế xã hội vẫn ổn định.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế năm nay dự kiến 6,9%, trong khi kế hoạch là 7,5%.
Thu nhập bình quân đầu người là 2.027 đô la một người một năm.
Thời gian tới, Lào sẽ tiếp tục thực hiện xóa đói giảm nghèo, thu hút đầu tư nước ngoài.
Thủ tướng Lào cũng đề nghị ngay sau hội đàm này, Bộ trưởng Công thương hai nước cần họp để tìm giải pháp thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương.